Xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi bản tin sức khỏe do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Thưa quý vị, mặc dù giới khoa học cũng như giới chức trên toàn thế giới không ngừng nỗ lực kiểm soát dịch bệnh.
Nhưng tính tới thời điểm này, số lượng ca mắc mới COVID-19 vẫn chưa thuyên giảm.
Cùng với đó là hàng loạt băn khoăn, trăn trở xung quanh câu chuyện hậu Covid-19.
Bản tin ngày hôm nay sẽ cùng quý vị đến với những nội dung xoay quanh tình trạng này.
Tái nhiễm, bệnh COVID-19 liệu có nặng hơn?
Có hay không khả năng đồng nhiễm cùng lúc biến thể Delta và Omicron.
Biến thể lai Delta Crohn không phải mối đe dọa nghiêm trọng.
Cẩn trọng, biến chứng đột quỵ hậu COVID-19.
Suy giảm ham muốn tình dục hậu COVID-19.
Góc tư vấn giúp F điều trị tại nhà cải thiện vị giác.
Vâng, thưa quý vị, nếu như trước kia chúng ta thường nghe nhiều về câu chuyện bị Covid-19 phải làm gì.
Thì gần đây câu hỏi được nhắc đến có vẻ nhiều hơn lại là hậu Covid-19 như thế nào?
Và hiện tại, cộng đồng lại xuất hiện thêm một nỗi lo khác, đó là tái nhiễm COVID-19.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh,
Trong khoảng thời gian ngắn sau khi mắc Covid.
Việc bị tái nhiễm hoàn toàn có thể xảy ra bởi người bệnh có thể nhiễm hai biến chủng khác nhau.
Tuy nhiên, bác sĩ Khanh lưu ý, mọi người không nên quá hoang mang nếu chẳng may tái nhiễm.
Vì đa phần tái nhiễm sẽ nhẹ hơn so với mắc lần đầu, đặc biệt người tiêm đủ vaccine ngừa COVID-19.
Các chuyên gia y tế cho rằng COVID-19 có khả năng tái nhiễm.
Thậm chí tái nhiễm nhiều lần nếu không tuân thủ nguyên tắc phòng ngừa dịch bệnh.
Thực tế đã cho thấy virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 biến đổi không ngừng.
Ngày càng lây nhiễm nhiều thì tốc độ biến đổi ngày càng nhanh.
Và chủng mới có thể né tránh được miễn dịch đã có trước trong cơ thể người bệnh.
Ngoài ra, đối tượng dễ bị tái nhiễm COVID-19 còn có nhóm người trên 65 tuổi.
Người thường hay sử dụng thuốc ức chế miễn dịch và người có nhiều bệnh lý nền.
Đặc biệt là bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường cũng thuộc nhóm nguy cơ tái nhiễm COVID-19.
Kết quả nhiều nghiên cứu cho thấy những đợt tái nhiễm sẽ nhẹ hơn so với lần mắc đầu tiên.
Dù F0 trước đó gặp bất cứ biến chủng nào.
Hoặc ngay cả khi kháng thể không đủ mạnh để bảo vệ người khỏi lần lây nhiễm thứ hai.
Nhưng cũng vẫn có tác dụng ngăn ngừa bệnh chuyển nặng và giảm nguy cơ tử vong.
Tuy nhiên, vẫn có tỷ lệ nhỏ bệnh nhân gặp biến chứng nghiêm trọng sau tái nhiễm COVID-19.
Điều này phụ thuộc vào thời điểm mắc bệnh quá gần nhau và cơ địa nền của mỗi bệnh nhân.
Lần tái nhiễm của bệnh nhân có nghiêm trọng như lần đầu tiên hay không.
Có thể phụ thuộc vào thời điểm người đó nhiễm bệnh.
Dữ liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia Vương quốc Anh cho thấy.
Tỷ lệ người báo cáo các triệu chứng khi họ tái nhiễm khác nhau.
Tùy thuộc vào biến thể mà họ có khả năng bị nhiễm ở lần thứ hai.
Cơ quan này ước tính rằng tái nhiễm alpha chỉ gây ra triệu chứng cho mọi người 20% thời gian.
Còn tái nhiễm chủng Delta gây các triệu chứng là 44% trường hợp và Omicron là 46%.
Mức độ nghiêm trọng của Covid thay đổi từ biến thể này sang biến thể khác.
Mặc dù vậy, rất khó để phân biệt được mức độ khác biệt ở trên là do sức mạnh khác nhau của các biến thể.
Và mức độ do mức độ miễn dịch COVID từ nhiễm trùng trước và tiêm chủng hiện có ở người tại thời điểm đó.
Theo các bác sĩ, dù tỷ lệ tái nhiễm COVID không cao và thường có triệu chứng nhẹ hơn.
Nhưng không được chủ quan, xem thường vì những người.
Người tái nhiễm thường là người có cơ địa miễn dịch giảm, tuổi cao, nhiều bệnh nền.
Đây là cơ hội để các bệnh nhân này tái phát gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo những người mắc COVID đã khỏi bệnh cũng không được chủ quan.
Âm tính không có nghĩa là đã tạo được miễn dịch suốt đời.
Sau khi khỏi bệnh, cơ thể vẫn cần hồi phục sau đợt tấn công của virus.
Do đó, cần tăng cường miễn dịch bằng tập luyện sức khỏe, bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Theo dõi và thăm khám sớm khi có triệu chứng hậu Covid, đặc biệt là cần tuân thủ nguyên tắc 5K.
Mới đây, giáo sư hóa sinh tại Đại học Otago, New Zealand đưa ra nhận định rằng.
Một người hoàn toàn có khả năng có thể bị nhiễm hai biến thể khác nhau cùng lúc.
Bác sĩ về bệnh truyền nhiễm, giáo sư hóa sinh tại Đại học Otago, New Zealand cho biết.
Hoàn toàn có khả năng một người nào đó có thể bị nhiễm hai biến thể khác nhau cùng một lúc.
Tuy nhiên, trường hợp này rất hiếm và chỉ xảy ra trong.
Một số điều kiện hoàn cảnh nhất định.
Đầu tiên, người này bị tiếp xúc với biến thể Omicron, BA1 hoặc BA2 và bị nhiễm bệnh.
Sau đó, trước khi cơ thể họ phát triển phản ứng miễn dịch với virus.
Người này lại tiếp tục tiếp xúc với biến thể Delta.
Tình huống này có thể dẫn đến đồng nhiễm, nhưng tiến sĩ Kose cho biết.
Rất hiếm khi ai đó bị tiếp xúc với cả hai loại virus cùng lúc.
Khi họ chưa miễn dịch với cả hai loại virus này.
Tiến sĩ giải thích, nói chung, khi bạn có phản ứng miễn dịch.
Chống lại một biến thể của coronavirus.
Nó sẽ ngăn chặn sự lây nhiễm từ một biến thể khác.
Vì vậy, việc đồng nhiễm chỉ xảy ra vào thời điểm bạn bị nhiễm cả hai biến thể.
Bạn đã tiếp xúc với cả hai và bạn vẫn chưa phát triển phản ứng miễn dịch của mình.
Tiến sĩ Krause cho biết hiện chỉ có một số ít trường hợp đồng nhiễm COVID-19 được ghi nhận.
Do đó, rất khó xác định mức độ nghiêm trọng hơn đối với người bình thường hoặc nhiễm một biến thể.
Đồng nhiễm các biến thể COVID-19 rất hiếm.
Tuy nhiên, hiện tượng nhiễm trùng kép chung giữa hai virus đường hô hấp khác lại thực sự rất phổ biến.
Phó giáo sư Joe Kiman thuộc Đại học Otago, New Zealand đã tham gia vào công việc nghiên cứu các virus đường hô hấp.
Bao gồm cả RSV ở trẻ sơ sinh và trẻ em ở New Zealand trong nhiều năm qua.
Trong nghiên cứu từ vài năm trước, bà cho biết có một số lượng lớn trẻ em bị nhiễm trùng kép.
Hoặc kẹp ba nhiễm virus đường hô hấp.
Theo các nhà khoa học, biến thể gần đây của SARS-CoV-2 được xác định là lai giữa biến thể Omicron và Delta.
Không có khả năng trở thành mối đe dọa nghiêm trọng.
Theo các nhà khoa học.
Biến thể gần đây của SARS-CoV-2 được xác định lai giữa biến thể Omicron và Delta.
Không có khả năng trở thành mối đe dọa nghiêm trọng.
Biến thể Delta Crohn rất hiếm và vẫn chưa cho thấy khả năng lây lan theo cấp số nhân.
Biến thể lai mới lần này được tìm thấy trong các mẫu thu thập ở Pháp vào tháng 1 năm 2021.
Và chính thức được gọi là biến thể lai AI.4 BA.1, nhưng được một số nhà khoa học đặt tên là Deltacron.
Theo cơ sở dữ liệu quốc tế và trình tự.
Gen của virus, tính đến ngày 10 tháng 3 năm 2022, đã có 33 mẫu biến thể của Delta Cron được xác định ở Pháp.
8 mẫu ở Đan Mạch, một mẫu ở Đức và một mẫu ở Hà Lan.
Ngoài ra còn có hai trường hợp mới được xác định ở Mỹ.
Chuyên gia virus học tại Viện Pasteur ở Paris, người đã tham gia vào việc xác nhận biến thể lai ở Pháp cho biết.
Mặc dù sự lai tạo giữa biến thể Delta và Omicron rất dễ lây lan và dường như nó có thể dẫn tới tình trạng báo động.
Nhưng thực tế.
Biến thể lai này chưa phải là mối quan tâm mới.
Mặc dù Delta Cron đã tồn tại từ tháng 1 năm 2021.
Nhưng biến thể này rất hiếm và vẫn chưa cho thấy khả năng lây lan theo cấp số nhân.
Theo các chuyên gia, protein gai của biến thể Delta Cron gần như hoàn toàn có nguồn gốc từ biến thể Omicron.
Phần ít còn lại có nguồn gốc từ biến thể Delta.
Protein gai đóng một vai trò quan trọng trong xâm nhiễm virus và là mục tiêu chính của các kháng thể được kích hoạt bởi vaccine.
Và tình trạng mắc bệnh trước đó.
Điều đó có nghĩa là khả năng phòng thủ kháng thể chống lại biến thể Omicron.
Mà con người có thể được thông qua tiêm vaccine hoặc mắc COVID-19 trước đó cũng có hiệu quả chống lại biến thể này.
Bề mặt của biến thể virus lai rất giống với biến thể Omicron.
Vì vậy, cơ thể con người có thể sẽ nhìn nhận nó tương tự như biến thể Omicron.
Biến thể lai này cũng có thể ít gây ra tình trạng bệnh nặng so với các biến thể trước đó.
Các nhà khoa học cho rằng các protein gai đặc thù của biến thể Omicron đóng.
Vai trò trong việc gây ra tình trạng bệnh COVID-19 ít nghiêm trọng hơn.
Mặc dù biến thể Omicron sử dụng các protein gai để xâm nhập vào các tế bào vùng mũi và đường hô hấp trên.
Nhưng dường như nó không xâm nhập sâu vào trong phổi.
Và biến thể lai Delta Cron có thể hoạt động theo cơ chế tương tự như vậy.
Các nhà khoa học khác đang tiếp tục tiến hành các nghiên cứu trong phòng thí nghiệm.
Và tìm hiểu thêm về biến thể Deltacron mới này và kết quả có thể có trong vài tuần tới.
Thưa quý vị, người bệnh COVID-19 sau khi khỏi bệnh.
Vẫn phải đối mặt với nguy cơ bị hậu Covid.
Con số này thường chiếm khoảng 20% số bệnh nhân.
Và trong hội chứng hậu COVID-19, đáng lo ngại nhất là đột quỵ.
Theo các chuyên gia tim mạch, di chứng cục máu đông chính là căn nguyên chính của đột quỵ.
Nhồi máu cơ tim và thuyên tắc phổi ở bệnh nhân dù đã điều trị khỏi COVID-19.
Có khá nhiều triệu chứng tồn tại lâu dài sau khi hồi phục COVID-19.
Và có khoảng 1/5 số bệnh nhân xuất hiện tổn thương tim kéo dài.
Bệnh nhân gặp bất thường về tim ở thời điểm 2 tháng sau khi nhiễm covid mười chín.
Thậm chí, một số người còn bị đột quỵ, nhồi máu cơ tim trong vòng vài tuần.
Hoặc vài tháng sau khi khỏi COVID-19 do di chứng cục máu đông.
Dù trước đó họ không bị bệnh tim mãn tính hay có các yếu tố nguy cơ của bệnh tim mạch.
Như đái tháo đường, thừa cân, béo phì, tăng huyết áp.
Rõ ràng là cục máu đông đóng vai trò chính trong đột quỵ hậu COVID-19.
Theo nghiên cứu.
Có một số lượng lớn bệnh nhân hậu covid mười chín gặp phải di chứng hình thành cục máu đông.
Nguyên nhân được xác định là do phản ứng miễn dịch kéo dài trong mạch máu.
Sau khi phục hồi covid mười chín.
Nhờ có phát hiện này đã giúp giải thích lý do tại sao một số người từng mắc COVID-19.
Xuất hiện các triệu chứng tim mạch.
Điều này, theo các chuyên gia, khi tiến hành xét nghiệm máu của những người đã khỏi covid mười chín.
Trong vòng một vài tháng, họ phát hiện ra rằng.
Có một số lượng tế bào mạch máu bị tổn thương được gọi là tế bào nội mô tuần hoàn.
Loại tế bào này lưu thông trong dòng máu nhiều gấp đôi những người không mắc COVID-19.
Nhiều tế bào mạch máu bị tổn thương này cũng được tìm thấy ở những bệnh nhân hậu COVID-19.
Mắc các bệnh mãn tính như tăng huyết áp hay đái tháo đường.
Để đề phòng nguy cơ đột quỵ hậu COVID-19, người bệnh nên chú ý phòng ngừa cục máu đông xuất hiện.
Mặc dù nguy cơ hình thành cục máu đông hậu COVID-19 ở các bệnh nhân tim mạch mãn tính cao hơn.
Nhưng ngay cả những người không mắc bệnh tim nhưng mắc COVID-19 cũng có khả năng phải gặp những nguy cơ này.
Do đó, việc chăm sóc sức khỏe sau khi khỏi covid mười chín đúng cách đóng vai trò rất quan trọng.
Trong việc ngăn ngừa đau tim, đột quỵ, thuyên tắc phổi và những biến chứng ở các cơ quan khác do cục máu đông gây ra.
Người từng mắc COVID-19 cần tuân thủ lối sống lành mạnh sau khi hết giai đoạn cấp tính.
Nhằm giảm nguy cơ hình thành cục máu đông cũng như các triệu chứng tim mạch khác.
Hãy tập thể dục thường xuyên ít nhất 30 phút mỗi ngày.
Nếu không có điều kiện, tập theo các hình thức khác.
Nên đi bộ, mỗi ngày nên đi bộ khoảng 30 phút, chia làm 3 lần.
Có thể đi trong nhà, ngoài sân, vườn hoặc ra đường, nhớ đảm bảo 5K.
Nếu đặc thù công việc phải ngồi trong thời gian dài, hãy cố gắng đứng dậy và đi lại trong phòng sau mỗi đến 2 giờ.
Cần có chế độ dinh dưỡng hợp lý như ăn nhẹ, đủ chất, thịt, cá, rau củ quả.
Cần uống đủ lượng nước hàng ngày.
Nếu có điều kiện hãy uống thêm nước ép trái cây.
Cần có giấc ngủ tốt.
Và không được thức khuya, không nên làm việc nặng.
Những người béo hoặc thừa cân cần giảm cân theo hướng dẫn của bác sĩ chuyên khoa.
Bởi vì, theo các nghiên cứu đã chứng minh, giảm trọng lượng dư thừa đồng nghĩa với giảm nguy cơ hình thành cục máu đông, tức là giảm nguy cơ đột quỵ.
Với những người nghiện thuốc lá, cần bỏ ngay bởi vì hợp chất nicotine trong thuốc lá có thể làm hỏng lớp niêm mạc của mạch máu, dẫn tới hình thành cục máu đông, đặc biệt là những người vừa bị COVID-19.
Tái khám sau Covid hoặc kiểm tra sức khỏe định kỳ là một việc cần thiết để phát hiện kịp thời tình trạng huyết khối hoặc các rối loạn sức khỏe nếu có.
Bên cạnh nguy cơ biến chứng đột quỵ, hậu Covid-19 còn có thể khiến người bệnh rơi vào tình trạng suy giảm ham muốn tình dục.
Các chuyên gia cho biết sau khi mắc COVID-19, cả nam giới và nữ giới đều bị ảnh hưởng.
Trong đó, nam giới có thể mắc chứng rối loạn cương dương ngắn hạn hoặc dài hạn cao gấp 6 lần.
Theo các chuyên gia, sau khi mắc COVID-19, cả nam và nữ giới đều bị ảnh hưởng.
Trong đó, nam giới có thể mắc chứng rối loạn cương dương ngắn hạn hoặc dài hạn cao gấp 6 lần.
Dù đã khỏi Covid-19 gần 4 tháng nay, nhưng hiện tại anh Minh ở Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh lại đang phải đối mặt với một chứng bệnh mới, đó là bệnh sợ yêu.
Theo lời kể của anh Minh, hai vợ chồng anh cùng hai con nhỏ đều bị COVID-19, nhưng triệu chứng nhẹ, chỉ sốt và ho, đau họng.
Vợ anh và các con trở thành F.
Trước, anh thì bị sau. Sau 10 ngày khỏi bệnh, anh thấy cơ thể bình thường.
Tuy nhiên, những ngày sau đó, chuyện chăn gối của vợ chồng bắt đầu xuất hiện những trục trặc.
Anh liên tục rơi vào tình trạng chưa đi đến chợ đã tiêu hết tiền.
Ban đầu, nghĩ do mới khỏi Covid-19, cơ thể chưa phục hồi hoàn toàn nên anh không quá lo lắng, chỉ ái ngại với vợ.
Thế nhưng đến lần thứ tư, thứ năm vẫn thế, trong khi anh cảm thấy sức khỏe của mình hoàn toàn bình thường.
Thì anh Minh bắt đầu tỏ ra lo lắng. Anh bắt đầu ngại yêu, thậm chí lấy lý do để né tránh vợ.
Do tâm lý ngại ngùng nên anh không đi khám, anh chỉ dám chia sẻ câu chuyện của mình lên một nhóm kín về chuyện vợ chồng.
Và biết được nhiều đấng mày râu khác cũng rơi vào tình trạng tương tự như anh.
Trên thực tế, theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồ Vĩnh Phước, khoa nam học Bệnh viện Bình Dân tp Hcm.
Trong đại dịch COVID-19, những người nhiễm bệnh hay kể cả khi không nhiễm bệnh.
Thì vấn đề sinh lý của cả nam và nữ đều cũng bị ảnh hưởng.
Bởi lẽ, hoạt động tình dục gắn liền với sức khỏe tinh thần và tâm lý.
Vì vậy không có gì đáng ngạc nhiên khi ham muốn và tần suất tình dục đều giảm ở cả hai giới.
Theo nghiên cứu của các chuyên gia y tế Mỹ, nam giới có thể mắc chứng rối loạn cương dương ngắn hạn.
hoặc dài hạn cao gấp 6 lần sau khi nhiễm covid mười chín.
Các nghiên cứu cũng ghi nhận nhiều trường hợp nam giới sau khi nhiễm covid mười chín.
Đã bị ảnh hưởng đến khả năng quan hệ tình dục, như không thể có hoặc không thể duy trì sự cương cứng.
Tổn thương tinh hoàn, đau hoặc sưng tinh hoàn, không có khả năng đạt được cực khoái.
Đối tượng nam giới có nguy cơ cao bị dối loạn chức năng tình dục sau khi nhiễm covid mười chín.
Là đàn ông lớn tuổi hoặc những người bị tăng huyết áp, béo phì, đái tháo đường và bệnh tim.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều báo cáo ghi nhận về các trường hợp nam giới trẻ tuổi.
Gặp vấn đề về rối loạn tình dục sau khi nhiễm COVID-19.
Còn ở nữ giới, theo Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Vũ Thị Nhung.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Hùng Vương, tp hcm cho biết.
Một số nghiên cứu chỉ ra khi mắc COVID-19 sẽ ảnh hưởng đến sự trưởng thành của nang noãn.
Niêm mạc tử cung bị viêm, từ đó tác động xấu đến quá trình trứng thụ tinh và làm tổ.
Riêng về vấn đề ham muốn tình dục ở nữ.
Theo một nghiên cứu ở Pakistan từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Trên 300 phụ nữ bị nhiễm covid mười chín nặng.
Tham gia trả lời bảng câu hỏi đánh giá dối loạn tình dục sau khi khỏi bệnh cho thấy.
Tỷ lệ nữ giới suy giảm ham muốn tình dục đáng kể so với trước khi mắc bệnh.
Hiện nay đã có nhiều bệnh viện bắt đầu triển.
Khai khám hậu Covid để điều trị những di chứng COVID-19 kéo dài.
Do đó, trong trường hợp gặp các di chứng hậu covid mười chín.
Đặc biệt là về sức khỏe sinh sản, rối loạn tình dục.
Người dân cần gặp bác sĩ tư vấn để được điều trị kịp thời.
Thưa quý vị, nhiều người khi bị nhiễm SARS-CoV-2 xuất hiện triệu chứng mất vị giác.
Họ thường rất băn khoăn và không biết phải làm thế nào với tình trạng này.
Góc tư vấn ngay sau đây sẽ cùng mang đến cho quý vị những hướng dẫn từ phía chuyên gia.
Để cải thiện tình trạng mất vị giác cho F0 điều trị tại nhà.
Chế độ dinh dưỡng tốt, lành mạnh là điều cần thiết để chống lại tác hại của virus.
Giúp các F điều trị tại nhà nhanh hồi phục và tăng khả năng miễn dịch.
Dưới đây là một số mẹo và các loại thực phẩm.
Người nhiễm COVID-19 nên thêm vào chế độ ăn uống của mình.
Theo các chuyên gia, khả năng miễn dịch của con người.
Giúp cơ thể của chúng ta chống lại sự xâm nhập của vi khuẩn hoặc virus.
Một phản ứng miễn dịch cân bằng là rất quan trọng.
Để ngăn chặn những bệnh nhiễm trùng này và phục hồi sức khỏe.
Trong đa số các trường hợp nhiễm virus trở nên nghiêm trọng.
Có thể do thiếu phản ứng miễn dịch.
Do đó, các thực hành và lựa chọn thực phẩm đúng.
Có thể giúp điều chỉnh phản ứng miễn dịch cân bằng.
Covid-19 là một bệnh do loại virus đường hô hấp gây ra một loạt các triệu chứng.
Như sốt, ớn lạnh và khó thở đến đau nhức cơ thể.
Và mất vị giác hoặc khứu giác.
Vì thế, hãy.
tôi sẽ giúp các bạn giúp đỡ
Trì chế độ dinh dưỡng tốt nhất.
Để có thể tạo điều kiện phục hồi nhanh hơn.
Sau khi bị nhiễm covid.
Các mẹo đơn giản để các F0 điều trị tại nhà tham khảo.
Như với hầu hết các loại virus.
Điều quan trọng là phải luôn đủ nước.
Nếu bạn nhiễm COVID-19.
Ngay cả khi bạn không thể ăn nhiều.
Thì việc cung cấp nước cho cơ thể là cực kỳ quan trọng.
Bổ sung nước cho cơ thể.
Uống khoảng 3 lít nước.
Tốt nhất là nước ấm.
Có thể pha với những lát gừng mỏng.
Cố gắng tránh ngủ ở tư thế nằm ngửa.
Vì nó có thể làm tăng nguy cơ nghẹt ngực.
Nên ngủ ở tư thế nằm sấp hoặc nằm nghiêng.
Nhai 3 đến 5 quả nho khô.
Từ 3 đến 4 lần một ngày.
Có thể cải thiện tiêu hóa.
Và giúp cải thiện vị giác của bạn. Luôn.
Cố gắng ăn những bữa ăn nhẹ.
Và dễ tiêu hóa.
Thêm chút gia vị bột quế hay bột nghệ.
Để có thể hấp thụ nhanh chóng.
Ngậm một miếng trái cây.
Đặc biệt là lựu, cam.
Hoặc táo sẽ giúp bạn tràn đầy năng lượng.
Các thực phẩm tham khảo tốt cho bữa ăn.
Như đùi gà, tỏi.
Củ dền, cần tây.
Bí xanh hay dưa chuột.
hãy duy trì ăn tốt
Chỉ ăn các món ăn ấm nóng.
Tránh thức ăn lạnh.
Thức ăn quá ngọt, cay, chua và mặn.
Trong thời gian nhiễm trùng đang hoạt động.
Hãy thử ăn điều độ tất cả các vị trong bữa ăn.
Cũng giống như bạn đang khỏe mạnh.
Khi bị bệnh covid 19.
Bạn nên duy trì ít nhất.
Phần trái cây và rau tươi mỗi ngày.
Và tránh xa.
Thực phẩm chế biến sẵn.

Nếu bạn không thể ăn.
hãy ăn trái cây và rau tươi mỗi ngày
Dùng một ly sinh tố hoặc sữa và sữa chua.
Vì một lượng vitamin D.
Từ sữa và sữa chua.
Có thể giúp ích cho hệ thống miễn dịch của bạn.
Tăng lượng protein.
Protein giúp xây dựng cơ bắp.
Và sửa chữa tổn thương tế bào.
Giúp tăng cường khả năng miễn dịch của bạn.
Lý do các chuyên gia đề nghị.
Tăng cường ăn các loại thực phẩm giàu protein.
Là vì nó giúp.
Chữa lành các tổn thương tế bào.
Thêm thực phẩm giàu protein.
Như cá, thịt nạc, chuối.
Các loại hạt và hạt.
Các loại đậu và đậu.
Vào chế độ ăn uống của bạn.
Trong hoặc sau covid mười.
Sẽ giúp bổ sung dinh dưỡng đã mất.
Những thực phẩm giàu protein này.
Cũng là một nguồn cung cấp.
Axit béo omega 3 tuyệt vời.
Giúp thúc đẩy quá trình trao đổi chất.
Và cải thiện sức khỏe đường ruột.
Việc bổ sung đậu nành giàu protein.
Trong chế độ ăn uống hàng ngày.
Của bạn có thể giúp chữa bệnh.
Và phục hồi nhanh hơn sau COVID-19.
Theo cơ quan tiêu chuẩn.
Và an toàn thực phẩm của Ấn Độ.
Người ta đã gợi ý rằng.
Việc bổ sung các thực phẩm làm từ đậu nành.
Có hàm lượng protein cao.
Có thể giúp tăng cường khả năng miễn dịch.
Một cách tự nhiên.
Ngoài ra, những người ăn chay.
Có thể áp dụng chế độ ăn chay giàu chất dinh dưỡng.
Để cải thiện sức khỏe tổng thể.
Và khả năng miễn dịch.
Bổ sung các chất dinh dưỡng.
Giàu calo.
Nếu bạn đang bị COVID-19.
Và đang trên đà phục hồi.
Bạn cần bổ sung một số thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Giúp phục hồi sức khỏe suy kiệt của bạn.
Và tăng cường hệ thống miễn dịch của bạn.
Sự thiếu hụt calo.
Lành mạnh trong giai đoạn này.
Có thể làm chậm tốc độ phục hồi của bạn.
Vì vậy, điều cần thiết.
Là phải bao gồm các loại thực phẩm giàu calo.
Như các loại hạt, hạt và ngũ cốc nguyên hạt.
Trên thực tế.
Trái cây khô và các loại hạt.
Giúp tăng cường sức khỏe tổng thể.
Vitamin rất cần thiết.
Tăng cường hệ thống miễn dịch của bạn.
Luôn là một điều tốt.
Vì vậy, một số loại thực phẩm.
Nhất định sẽ giúp ích cho việc đó.
Các chất dinh dưỡng cụ thể.
Trong rau và trái cây tươi.
Có thể giúp tăng cường hệ thống miễn dịch của bạn như.
Cà rốt và các loại rau lá xanh.
Có chất chống oxy hóa này.
Họ được cho là giúp giảm viêm.
Tất cả chúng ta đều đã nghe nói.
Về tầm quan trọng của vitamin C.
Khi chúng ta bị cảm lạnh hoặc cúm.
Đó là một chất chống oxy hóa khác.
Có thể giúp tăng cường khả năng miễn dịch của bạn.
Các thực phẩm giàu vitamin C.
Bao gồm ớt đỏ, cam, dâu tây.
Xoài và bông cải xanh.
Quả hạch, hạt giống, rau bina.
Và bông cải xanh.
Đều là những nguồn cung cấp chất dinh dưỡng.
Hòa tan trong chất béo này.
Hoạt động như một chất chống oxy hóa.
Giúp bảo vệ tế bào khỏi bị hư hại.
Cho các gốc tự do.
Là những hợp chất được hình thành.
Khi cơ thể chúng ta chuyển đổi.
Thức ăn thành năng lượng.
Kẽm được tìm thấy trong hạt bí ngô.
Đậu lăng, đậu và hạt mừng.
Có thể giúp tăng cường tế bào bạch cầu.
Giúp bảo vệ cơ thể khỏi bệnh tật.
Bổ sung trái cây tươi.
Rau giàu vitamin và chất chống oxy hóa.
Giúp tăng cường tăng sức đề kháng của cơ thể.
Để chống lại sự tấn công.
Của virus gây bệnh COVID-19.
Việc bổ sung vitamin C.
Và các loại trái cây giàu vitamin tổng hợp.
Như cam, xoài, dứa, chanh.
Giúp phục hồi các chất dinh dưỡng đã mất.
Cung cấp nước cho cơ thể.
Và hỗ trợ tăng cường hệ hô hấp.
Ngoài việc bổ sung những thực phẩm lành mạnh này.
Vào chế độ ăn uống hàng ngày.
Bạn phải kiểm tra lượng đường và muối tiêu thụ.
Vì chúng có thể dẫn đến tăng đột biến lượng đường.
Hoặc huyết áp.
Khiến quá trình hồi phục bị chậm lại.
Vì vậy, để phục hồi nhanh hơn và hiệu quả.
Hãy đảm bảo bạn bổ sung trái cây lành mạnh.
Rau, thực phẩm giàu protein và giảm ăn dầu.
Đường, gia vị.
Vì những thực phẩm này có thể gây ảnh hưởng xấu.
Đến sức khỏe tổng thể của bạn.
Góc tư vấn đã khép lại bản tin sức khỏe ngày hôm nay.
Hy vọng bản tin của báo Sức khỏe và Đời sống.
Mang đến cho quý vị những thông tin hữu ích.